Từ ngày 19 tháng 9, thí sinh bắt đầu được điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển vào đại học, cao đẳng.
Để tránh xảy ra những nhầm lẫn đáng tiếc có thể ảnh hưởng đến quyền lợi của thí sinh.
Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra một số lưu ý quan trọng tới thí sinh.
Và các điểm tiếp nhận hồ sơ cụ thể như sau.
Về thời gian thí sinh điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến online từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 25 tháng
Hình thức điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến chỉ áp dụng đối với thí sinh không điều chỉnh khu vực ưu tiên.
Đối tượng ưu tiên và không tăng thêm nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Thí sinh điều chỉnh bằng phiếu offline, nộp phiếu điều chỉnh tại điểm tiếp nhận hồ sơ.
Từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9.
Hình thức điều chỉnh bằng phiếu áp dụng cho tất cả các thí sinh muốn điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Trong quá trình thực hiện điều chỉnh nguyện vọng, nếu gặp vướng mắc.
Thí sinh và điểm tiếp nhận hồ sơ liên hệ theo số hotline 1800 8000 nhánh số 2 để được hỗ trợ kịp thời.